Còn gần một tháng nữa là đến Tết Trung Thu, hiện tại thị trường bánh Trung Thu cũng đã bắt đầu nhộn nhịp.
Tuy nhiên, việc đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm trong sản xuất bánh trung thu.
Đặc biệt là đối với các cơ sở nhỏ lẻ vẫn còn nhiều lo ngại.
Do đó, việc kiểm soát an toàn thực phẩm bánh trung thu đang được đặt lên hàng đầu.
Một xưởng bánh trung thu nằm trong làng nghề sản xuất truyền thống ở Hoài Đức, Hà Nội.
Những chiếc máy trộn bột cáu bẩn, sàn nhà nấm mốc như từ lâu chưa cọ rửa.
Những chiếc khay bánh đặt dưới sàn.
Chắc hẳn khi nhìn thấy những hình ảnh này, người tiêu dùng sẽ có nhiều lo ngại khi mua và sử dụng bánh trung thu.
Có thể nói người tiêu dùng thật sự đứng trước ma trận trong việc chọn lựa và sử dụng bánh trung thu.
Vì vàng thau lẫn lộn cũng như sự lo lắng mất an toàn vệ sinh thực phẩm.
Theo ghi nhận của phóng viên, trên thị trường hiện có hàng trăm chủng loại bánh trung thu khác nhau.
Từ bình dân đến cao cấp và cũng chưa bao giờ người tiêu dùng hết lo lắng.
Vì vấn đề vệ sinh an toàn thực phẩm mỗi khi mùa trung thu đến.